Do mưa lớn, mực nước ở vùng thượng lưu sông Mekong đang lên nhanh.
Ngoài ra thì trong 2 ngày vừa qua, mực nước tại trạm Trung Chiêng Campuchia cũng có sự gia tăng đáng kể.
Mực nước ở vùng trung và hạ lưu sông Mekong cũng đang lên.
Dự báo do lũ thượng nguồn về kết hợp kỳ triều cường, mực nước đầu nguồn sông Cửu Long sẽ lên nhanh.
Đến ngày 31 tháng 7 năm 2018, mực nước cao nhất trên sông Tiền tại trạm Tân Châu có khả năng lên mức 3,2 m.
Trên sông Hậu tại trạm Châu Đốc có khả năng lên mức 2,6 m.
Nguy cơ cao xảy ra ngập lụt ở các vùng trũng thấp, vùng ven sông, vùng ngoài đê bao các tỉnh An Giang, Đồng Tháp, Long An.